Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã công bố dự thảo lần 2 luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Lao động 2015.
Đáng chú ý, dự thảo lần này có phương án đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu từ năm 2021 theo hướng nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi mới được nghỉ hưu.
Tuy nhiên, với đề xuất như thế này thì liệu có phù hợp với người lao động trực tiếp hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây.
Là công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 45 gần 20 năm, giờ đây anh Nguyễn Văn Hải cảm thấy sức khỏe của mình không còn tốt.
Với công việc nặng nhọc của ngành than, anh nghĩ chỉ cần tới 50 tuổi là có thể nghỉ hưu được.
Dự thảo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra việc tuổi nghỉ hưu tới 62 tuổi thì anh hoàn toàn không đồng ý.
Qua dự thảo luật lao động bổ sung thì tôi thấy là.
Tôi thấy cái việc tăng tuổi nghỉ hưu không phù hợp với cái ngành nghề của chúng tôi đang làm, nhất là trong lĩnh vực công việc đặc thù, độc hại, nặng nhọc, nguy hiểm của ngành than chúng tôi.
Tương tự như vậy, anh Nguyễn Tiến Dũng và những người công nhân lao động tại công ty cổ phần xe điện toàn cầu Pega thì cho rằng việc nâng tuổi nghỉ hưu với những người lao động trực tiếp như anh là không hợp lý.
Theo tôi thì tôi không đồng tình lắm với dự thảo là tăng tuổi nghỉ hưu cho người lao động. Như chúng tôi cũng thế, như làm việc đến trực tiếp của chúng tôi là tuổi càng lâu thì chúng tôi sẽ càng càng cảm thấy mệt mỏi, cũng như là sẽ mất nhiều cơ hội cho giới trẻ, công việc cho giới trẻ.
Lý do mà ban soạn thảo đưa ra đề xuất như vậy là vì thực tiễn nhiều người nghỉ hưu vẫn tiếp tục tham gia lao động, có nhu cầu làm việc thêm và họ vẫn có đủ sức khỏe tham gia.

Về cái vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động thì chúng tôi thấy đây là một vấn đề hết sức là nhạy cảm, nó liên quan trực tiếp tới người lao động.

Đại bộ phận người lao động là không phù hợp, nhất là cái người lao động trực tiếp, đặc biệt là cái bộ phận lao động mà đang sản xuất tại các cái doanh nghiệp.
Lao động nữ ở đây mà đưa lên cái tuổi 60 thì rất là khó khăn.
Đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu không phải là vấn đề mới, song luôn luôn là vấn đề tốn nhiều giấy mực mỗi khi đưa ra bàn thảo bởi nó liên quan trực tiếp tới hàng triệu người lao động.
Quy định độ tuổi nghỉ hưu ở nam giới là 60 tuổi, nữ là 55 tuổi đã tồn tại 60.
Mươi năm nay, trong quá trình thay đổi của cả nền kinh tế thì việc tăng tuổi nghỉ hưu cũng là phù hợp với sự thay đổi ấy.
Tuy nhiên tăng thế nào cũng cần tính toán một cách hợp lý.
Nhiều lĩnh vực ở nước ta chủ yếu là lao động thủ công. Vì vậy, việc đảm bảo sức khỏe đến năm 62 tuổi đối với nam và 60 tuổi đối với nữ là điều rất cần cân nhắc.